Công an tỉnh Quảng Trị cho biết vào 9 giờ sáng ngày 27 tháng 1 đã tìm thấy thi thể của hung thủ bắn thương vong ba mẹ con vào tối ngày 26 tháng 1, tức mùng 2 Tết, tại một đồi cà phê cách nhà khoảng 2 km.
Thi thể của ông Nguyễn Ngọc Lễ sinh năm 1975, trú tại thôn Tân Hào, xã Tân Liên, huyện Hướng Hóa, được các lực lượng chức năng tìm thấy ở đồi trồng cà phê ở thôn Tân Hào.
Tại hiện trường, ông Lễ đã tử vong nằm sấp, kẹp khẩu súng ở dưới bụng. Cơ quan chức năng còn phát hiện một lá thư do ông này để lại.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 1, ông Lễ đã dùng súng bắn bà Võ Thị Hát, sinh năm 1975, trú tại thôn Tân Hào, xã Tân Liên, huyện Hướng Hóa và hai người con của bà Hát, sinh năm 1998 và 2000.
Bà Hát đã tử vong, hai người con được đưa đi cấp cứu. Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị cho biết hai bệnh nhân nhập viện với vết thương ở phổi.
Do đạn bắn từ phía sau xuyên qua người, hiện hai bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch.